Đại án Vạn Thịnh Pháp là cụm từ mà nhiều người dùng để gọi về phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng 85 bị cáo suốt một tháng qua.
Đại án bởi có lẽ trong lịch sử tố tụng hàng chục năm qua.
Chưa từng có vụ án nào con số thiệt hại được ghi nhận khổng lồ đến như vậy.
Rút hơn 1,06 triệu tỷ, gây thiệt hại 677 tỷ đồng.
Một người bình thường không thể hình dung nổi con số này nhiều thế nào.
Cũng chính từ phiên tòa này, câu hỏi đằng sau khối tài sản khổng lồ của bà Trương Mỹ Lan có lẽ phần nào đã được hé lộ.
Như lời nhận định của Viện Kiểm sát là 94% tài sản của bà Lan là tiền từ chiếm đoạt của ngân hàng SCB.
Trong suốt gần một tháng, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm vụ án Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Phát.
Nhiều nội dung tranh luận giữa Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm và luật sư về tội danh thiệt hại.
Vai trò đồng phạm giúp sức.
Nhưng chưa thống nhất quan điểm, hội đồng xét xử đang nghị án.
Ngày 11 tháng 4 tới đây, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ tuyên án vụ Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và 84 bị cáo khác thực hiện hành vi phạm tội.
Gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB hơn 677 tỷ đồng.
Theo cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Theo diễn biến phiên tòa.
Từ mùng 5 tháng 3 đến mùng 4 tháng 4, 66 bị cáo làm việc tại SCB.
Hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp, công ty thẩm định giá tài sản đảm bảo, doanh nghiệp khác.
Đồng phạm giúp sức cho bị cáo Trương Mỹ Lan đều thừa nhận hành vi phạm tội theo cáo trạng.
Nhưng đề nghị được xem xét vai trò hạn chế, làm công ăn lương, tin tưởng tuyệt đối vào Trương Mỹ Lan.
Và không hưởng lợi trong vụ án để được mức án khoan hồng.
Riêng bị cáo Trương Mỹ Lan đưa ra nhiều quan điểm lý giải không thao túng SCB.
Không chiếm đoạt tiền SCB mà đưa tài sản của gia tộc, người thân, bạn bè để tái cơ cấu SCB nhưng thất bại.
Tám bị cáo thuộc đoàn thanh tra, tổ giám sát thuộc Ngân hàng Nhà nước tại SCB.
Và lãnh đạo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước nhận tiền của SCB.
Trong giai đoạn thanh tra ngân hàng này để bưng bít sai phạm.
Che giấu thực trạng tài chính đặc biệt yếu kém tại tòa đều thừa nhận hành vi sai phạm.
Song giữa bị cáo Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước và bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Phó Chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Người ra quyết định thanh tra, tranh cãi khi xác định ai có vai trò chủ mưu trong nhóm sai phạm này.
Đỗ Thị Nhàn cho rằng làm sai do Nguyễn Văn Hưng chỉ đạo.
Còn viện kiểm sát xác định bị cáo Hưng chủ mưu cầm đầu.
Ngược lại, bị cáo Hưng cho rằng không chỉ đạo ai, không chủ mưu.
Trong phiên luận tội, Viện kiểm sát đánh giá bị cáo Trương Mỹ.
Lan từng bước nắm giữ, chi phối đến 91,5% cổ phần tại SCB.
Là người thực tế có quyền lực chỉ đạo, điều hành tuyệt đối mọi hoạt động của SCB tuyển chọn.
Bố trí nhân sự chủ chốt tại SCB.
Từ đó bà Trương Mỹ Lan sử dụng SCB như một công cụ tài chính.
Huy động vốn từ các tổ chức cá nhân rồi sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Lập hồ sơ vay khống, nâng khống giá trị tài sản đảm bảo.
Rút tiền SCB sử dụng cho mục đích cá nhân.
Trong 10 năm.
Từ năm 2012 đến năm 2022.
Scb đã giải ngân cho nhóm bị cáo Trương Mỹ Lan hơn 2.500 khoản vay.
Với tổng số tiền là hơn 1 triệu tỷ đồng, chiếm 93% số tiền cho vay của ngân hàng.
Đến năm 2022, nhóm bị cáo Lan còn 1.284 khoản vay.
Dư nợ tại SCB hơn 677 tỷ đồng.
Gần 484.000 tỷ đồng dư nợ gốc.
tỷ đồng tiền lãi nằm trong nhóm không có khả năng thu hồi.
Với thiệt hại trên, Viện Kiểm sát đề nghị Trương Mỹ Lan tử hình về tội tham mô tài sản.
20 năm tù về tội đưa hối lộ.
Chín đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Theo viện kiểm sát, bị cáo Trương Mỹ Lan đã tích cực tham gia các hoạt động từ thiện.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng ba.
Và 31 bằng khen của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm.
Tuy nhiên, bị cáo Trương Mỹ Lan phạm tội nhiều tội danh đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo tổ chức thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong một thời gian dài.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, gian dối.
Chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn cho nhà nước, nhân dân và SCB.
Bà Trương Mỹ Lan có 3 tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Bị cáo thực hiện hành vi phạm tội có tổ chức.
Phạm tội từ hai lần trở lên.
Dùng thủ đoạn tinh vi để phạm tội.
Vì vậy, cần phải có mức hình phạt nghiêm khắc tương xứng với hành vi và hậu quả bị cáo gây ra.
Loại bỏ bị cáo khỏi đời sống xã hội.
Đáp ứng yêu cầu phòng ngừa tội phạm nói chung và tội phạm kinh tế chức vụ nói riêng.
Tranh luận, luật sư cho rằng bà Trương Mỹ Lan không phạm tội tham mô tài sản.
Vì bị cáo không phải là người có chức vụ quyền hạn tại SCB.
Đại diện viện kiểm sát nói.
Chủ thể tội này là người nào có chức vụ quyền hạn.
Chứ không phải là người có chức vụ và quyền hạn.
trong khi truyền thông
Mỹ Lan nắm quyền cao nhất tại SCB.
Điều hành các bị cáo có chức vụ khác.
Ngoài ra, theo luật sư.
Hành vi phạm tội của bà Trương Mỹ Lan trong suốt 10 năm là tương tự.
Cùng phương thức phạm tội.
Nhưng cơ quan tiến hành tố tụng khởi tố.
Truy tố bà Lan hai tội danh là làm nặng tình trạng của bị cáo.
Viện kiểm sát cho rằng.
Hành vi của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm trong suốt 10 năm được chia thành hai giai đoạn.
Tức là hành vi phạm tội xảy ra trước ngày 1 tháng 1 năm.
Xử lý theo điều khoản tương ứng là điều 179.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Còn hành vi của bà Lan và đồng phạm xảy ra từ 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Sẽ xử lý theo bộ luật hình sự mới.
Tương ứng với tội tham mô tài sản.
Về tội đưa hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Luật sư cho rằng.
Ngoài lời khai nhận tội của bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Và lời khai của người đưa tiền là cựu tổng giám đốc.
Scb Võ Tấn Hoàng Văn.
Thì không có chứng cứ nào thể hiện bà Trương Mỹ Lan.
Chỉ đạo Văn đưa tiền cho bà Nhàn.
Nên không có cơ sở buộc bị cáo Lan đưa hối lộ.
Đối với 85 bị cáo trong vụ án của bà Trương Mỹ Lan.
Thì có 60 bị cáo làm việc tại SCB.
Hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Trong đó, 23 bị cáo là người có chức vụ cấp cao.
Gồm 11 bị cáo thuộc hội đồng quản trị.
Ba chủ tịch, năm phó chủ tịch và ba thành viên khác.
Mười bị cáo thuộc ban điều hành.
Bốn tổng giám đốc.
Và 7 phó tổng giám đốc.
Hai bị cáo làm trưởng ban kiểm soát.
Ở hai giai đoạn khác nhau.
Đánh giá từng vai trò đồng phạm giúp sức cho bị cáo Lan.
Chiếm đoạt tiền của SCB.
Viện kiểm sát khi luận tội đề nghị 3 án chung thân.
Cho ba cựu lãnh đạo cấp cao tại SCB.
Bị cáo Đinh Văn Thành.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Trốn truy nã, xét xử vắng mặt.
Ký hợp thức hồ sơ là 479 khoản vay.
Giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt 189 tỷ đồng.
Gây thiệt hại hơn 142 tỷ đồng.
Bị cáo Bùi Anh Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Ký hợp thức hồ sơ 611 khoản vay.
Giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt hơn 104 tỷ đồng.
Gây thiệt hại hơn 210 tỷ đồng.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn.
Tổng giám đốc SCB.
Ký hợp thức hồ sơ 638 khoản vay.
Giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt hơn 192 tỷ đồng.
Tổng thiệt hại là hơn 161.700 tỷ đồng.
Ba bị cáo trên.
Viện kiểm sát đánh giá.
Đều có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Nhưng cũng có ba tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Thực hiện hành vi phạm tội có tổ chức.
Phạm tội từ hai lần trở lên.
Dùng thủ đoạn tinh vi để phạm tội.
Do đó, cần có mức hình phạt nghiêm minh.
Cách ly vĩnh viễn khỏi đời sống xã hội.
Đối với nhóm bị cáo thuộc đoàn thanh tra.
Tổ giám sát ngân hàng nhà nước tại SCB.
Và lãnh đạo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Thì bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cũng bị viện kiểm sát đề nghị án trung thân.
Vì nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ.
Theo viện kiểm sát.
Quá trình điều tra và tại tòa.
Bị cáo Nhàn thừa nhận hành vi phạm tội.
Nộp lại toàn bộ tiền nhận hối lộ.
Nhưng bị cáo có hai tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Là dùng thủ đoạn tinh vi.
Phạm tội nhiều lần.
Đồng thời hậu quả vụ án đặc biệt lớn.
Nên cần có mức án nghiêm là trung thân.
Viện kiểm sát đề nghị từ 3 năm tù treo.
Đến 24 năm tù.
Trong đó 15 bị cáo được đề nghị án treo.
Về việc luật sư bào chữa của bà Lan.
Nói đây là lần đầu tiên.
Xét xử một nữ doanh nhân.
Mà đề nghị mức án tử hình.
Viện kiểm sát cho rằng.
Luật sư Đăng nêu thiếu một mệnh đề.
Là chưa bao giờ trong lịch sử.
Có một nữ doanh nhân dùng thủ đoạn tinh vi.
Chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn đến như vậy.
Lớn đến nỗi không có từ nào diễn tả được.
Viện kiểm sát giữ nguyên quan điểm trước đó.
Tức là tài sản bà Lan đưa vào SCB.
Chỉ là phương thức thủ đoạn phạm tội.
Bất cứ lúc nào cần thì rút ra.
Nâng khống tài sản đảm bảo.
Cơ quan công tố cũng bác bỏ.
Quan điểm của luật sư cho rằng.
Bà Lan phải chịu trách nhiệm.
Với các khoản vay không liên quan.
Bác bỏ nội dung bà Lan nói.
Trong suốt 10 năm tham gia tái cơ cấu SCB.
Không sử dụng một đồng tiền nào của nhà nước.
Vẫn hoạt động bình thường.
Theo viện kiểm sát.
Scb sau khi hợp nhất hoạt động với tư.
Như một công ty cổ phần.
Do đó, đương nhiên tổ chức tín dụng.
Phải hoạt động theo trách nhiệm của mình.
Như luật định.
Hoạt động của SCB từ sau khi hợp nhất.
Đến lúc khởi tố vụ án.
Có nhiều sai phạm.
Nhưng đã che giấu.
Sau khi khởi tố.
Ngân hàng bị mất thanh khoản.
Phải đưa vào viện kiểm soát đặc biệt.
Buộc ngân hàng nhà nước.
Phải cho mượn tiền.
Để xử lý khủng hoảng.
Việc SCB duy trì nguồn tiền trả cho người dân.
Là nghĩa vụ của tổ chức tín dụng.
Phải có nguồn dự trữ theo luật.
Scb không hoạt động bình thường.
Theo lập luận của bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát phân tích.
Cơ quan điều tra đã cáo buộc.
Bị can Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đã chỉ đạo các đồng phạm.
Hợp thức hóa hồ sơ.
Để chiếm đoạt của scb.
Hơn 304 tỷ đồng.
Phục vụ cho mục đích cá nhân.
Trong 86 bị can.
Bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đề nghị bị truy tố ba tội danh.
Đưa hối lộ.
Vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Và tham mô tài sản.
Trong nhóm cán bộ của Ngân hàng Nhà nước.
Bị can Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Ngân hàng Nhà nước.
Bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Bị can Nguyễn Văn Hưng.
Cựu phó chánh thanh tra phụ trách.
Cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước.
Bị đề nghị tội lợi dụng chức vụ.
Khi thi hành công vụ.
Bị can Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch công ty Văn Lang.
Và công ty Capella.
Bị đề nghị truy tố tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Các bị can khác.
Bị cáo buộc các tội danh.
Tham mô tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đáng chú ý, 7 bị can là cựu lãnh đạo SCB.
Vẫn đang bị Bộ Công an truy nã.
Theo kết luận.
Trong quá trình hoạt động.
Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã xây dựng hệ sinh thái.
Vạn Thịnh Pháp với hơn 1.000 doanh nghiệp.
Chia làm bốn nhóm chính.
Có quan hệ chặt chẽ với nhau.
Gồm nhóm định chế tài chính.
Nhóm công ty có hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Nhóm các công ty ma tại Việt Nam.
Và mạng lưới công ty tại nước ngoài.
Trong nhóm định chế tài chính.
Scb có vai trò đặc biệt quan trọng.
Được bị can Trương Mỹ Lan sử dụng.
Như một công cụ tài chính.
Để cấp vốn cho các công ty trong hệ sinh thái.
Mọi hoạt động của ngân hàng này.
Đều cơ bản phục vụ hoạt động.
Của nữ chủ tịch tập đoàn.
Với chủ trương lợi dụng hoạt động.
Của ngân hàng trong việc huy động nguồn vốn.
Đáp ứng nhu cầu kinh doanh.
Của hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Bị can Trương Mỹ Lan đã thâu tóm.
Ba ngân hàng tư nhân bằng việc mua.
Sở hữu phần lớn số lượng cổ phần.
Rồi thao túng.
Từ tháng 12 năm 2011.
Bằng hình thức nhờ người đứng tên sở hữu cổ phần.
Bà Lan nắm giữ hơn 81.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn cũ.
Hơn 98% cổ phần.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Tín Nghĩa.
Và hơn 80% cổ phần.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đệ Nhất.
Sau khi ba ngân hàng trên hợp nhất.
Bị can Trương Mỹ Lan tiếp tục nhờ người đứng tên.
Hơn 85% cổ phần.
Của ngân hàng này.
Cũng với thủ đoạn nhờ người đứng tên.
Nữ doanh nhân đã mua cổ phần.
Và tăng tỷ lệ sở hữu cổ phần tại đây.
Lên hơn chín mươi một.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Bằng cách nắm quyền chi phối.
Bị cáo Lan đã đưa người của mình.
Hoặc sử dụng các cá nhân.
Tin tưởng, thân tín.
Đều là những người có trình độ, hoạt động lâu năm.
Trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Vào các vị trí chủ chốt của SCB.
Những người này đều nghe theo chỉ đạo của bà Lan.
Và được trả lương cao.
Từ 200 đến 500 triệu đồng mỗi tháng.
Về hoạt động của SCB.
Đáng chú ý, ngân hàng này được sử dụng.
Như một công cụ tài chính.
Để huy động tiền gửi của người dân.
Và các tổ chức. Tuy nhiên.
Trong hoạt động cho vay, SCB lại.
Chủ yếu phục vụ mục đích cá nhân của Trương Mỹ Lan.
Theo kết luận.
Sau khi thâu tóm SCB.
Bị can Trương Mỹ Lan đã thông qua các cá nhân thân tín.
Giữ vai trò chủ chốt tại đây.
Và tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Để rút tiền của ngân hàng.
Dưới hình thức giải ngân cho các hồ sơ vay.
Được lập khống. Thậm chí có nhiều khoản vay.
Rút tiền trước, hoàn thiện hồ sơ sau.
Mỗi khoản tiền rút ra.
Sẽ được giao cho từng nhóm.
Để dựng công ty ma.
Vẽ ra phương án đầu tư tại các dự án.
Giao cho các bộ phận tính toán tài sản.
Đảm bảo cho phù hợp.
Kết luận điều tra cho thấy.
Scb đã huy động tiền gửi từ 50 chi nhánh.
Nhưng chỉ tập trung giải ngân.
Đối với nhóm của Trương Mỹ Lan.
Tại ba đơn vị hội sở.
Ba chi nhánh lớn, 6 chi nhánh nhỏ lẻ.
Các hồ sơ cho vay, giải ngân.
Của nhóm này tại các đơn vị.
Chi nhánh trên đều có ký hiệu.
Theo dõi như HSTT.
Phương án, dự án.
Để nhân viên ngân hàng nhìn vào đều hiểu.
Là cho vay các công ty trong hệ sinh thái.
Cơ quan điều tra Bộ Công an.
Chỉ rõ thủ đoạn được nhóm.
Trương Mỹ Lan sử dụng.
Để vay tiền SCB.
Gồm tạo lập khách hàng vay vốn khống.
Thuê người hoặc nhờ người đứng tên tài sản.
Tạo lập hồ sơ vay khống.
Đưa ra tài sản đảm bảo được định giá.
Để tạo hồ sơ đúng quy định.
Nhằm che giấu, đối phó.
Với các cơ quan thanh tra, kiểm tra.
Thực chất là để rút ruột ngân hàng.
Hầu hết các khoản vay của Trương Mỹ Lan.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Được giải ngân trước và hợp thức hóa sau.
Theo quy trình thông thường.
Ngân hàng chỉ giải ngân khi đã hoàn thiện.
Thủ tục pháp lý về thế chấp.
Tài sản đảm bảo.
Nhưng thực tế, 1.284 khoản vay.
Của bị can Lan còn dư nợ.
Chưa có thủ tục thế chấp khi giải ngân.
Số còn lại.
Có tài sản đảm bảo chủ yếu là.
Cổ phần, quyền tài sản.
Kết quả xác minh hồ sơ vay vốn.

Tại SCB cho thấy.
Có 201 khoản vay.
Hồ sơ vay vốn không có phê duyệt của cấp.
Có thẩm quyền. Các khoản vay này.
Giải ngân hơn 10.000 tỷ đồng.
Đến nay tổng dư nợ là 11.600.

Nhóm của bà Trương Mỹ Lan còn tạo lập.
Sử dụng khách hàng vay vốn khống.
Thuê người đứng tên tài sản đảm bảo.
Để vay 1.200 tài khoản tại SCB.
Nhóm bà Lan cũng thành lập hàng ngàn.
Pháp nhân thuê hàng ngàn cá nhân.
Làm đại diện pháp luật, đứng tên cổ đông.
Đứng tên ký vay hồ sơ vốn.
Đứng tên tài sản đảm bảo để hợp thức.
Việc rút tiền. Sở dĩ.
Kho pháp nhân này càng ngày càng phình to.
Vì phải thành lập nhiều pháp nhân.
Dựng nhiều cá nhân mới để đứng tên.
Khoản vay thì khi kiểm tra.
Sẽ không có dư nợ tín dụng lớn.
Kết luận nêu, để bị can Trương Mỹ Lan.
Và đồng phạm thực hiện được hành vi.
Rút tiền, chiếm đoạt tiền từ SCB.
Thông qua thủ đoạn vay. Còn.
Có sự tiếp tay của các đối tượng tại các công ty.
Thẩm định giá. Lãnh đạo.
Nhân viên các công ty này không thực hiện.
Công tác thẩm định nhưng đã phát hành.
Các chứng thư thẩm định giá tài sản.
Theo yêu cầu của SCB để thông đồng.
Hợp thức thủ tục vay vốn.
Nâng khống giá trị. Để che giấu.
Thực trạng tài chính yếu kém.
Các sai phạm có thể bị phát hiện qua.
Thanh tra cũng như để scb.
Không bị đưa vào diện kiểm soát đặc biệt.
Và được tiếp tục tái cơ cấu.
Trương Mỹ Lan đã gặp, trao đổi.
Với Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra.
Hoạt động ngân hàng này. Đồng thời.
Chỉ đạo cấp dưới tiếp xúc, đặt vấn đề.
Đưa tiền qua bồi dưỡng cho các.
Thành viên đoàn thanh tra. Đồng ý.
Với bị can Trương Mỹ Lan, trong báo cáo.
Về kết quả thanh tra tại scb.
Của ngân hàng nhà nước trình bày với chính phủ.
Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát.
Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước Đỗ Thị Nhàn.
Cùng phó chánh thanh tra phụ trách.
Cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng.
Nhà nước Nguyễn Văn Hưng đã chỉ đạo.
Thành viên đoàn chỉ nêu chung chung.
Không ghi số liệu trung thực.
Không nêu thực trạng tài chính yếu kém của SCB.
Mục đích là để giảm nhẹ.
Làm mờ cho các sai phạm của SCB.
Sau khi báo cáo chính phủ.
Đỗ Thị Nhàn tiếp tục yêu cầu bỏ.
Nội dung kiến nghị phân loại nợ.
Nhóm 4, nhóm 5 với ba dự án.
Tại chi nhánh SCB Cống Quỳnh.
Trong dự thảo, đoàn thanh tra còn phát hiện.
Rất nhiều sai phạm tại các khoản vay.
Của nhóm 71 khách hàng.
Ở cùng một địa chỉ nhưng không đưa vào.
Báo cáo kết quả thanh tra gửi lãnh đạo.
Ngân hàng Nhà nước và báo cáo chính phủ.
Cũng như chuyển cơ quan điều tra.
Đáng chú ý, khi thành viên.
Đoàn thanh tra đề xuất đưa SCB.
Vào diện kiểm soát đặc biệt.
Thì bị can Hưng gạt nội dung này.
Khỏi báo cáo của Ngân hàng Nhà nước gửi Chính phủ.
Bên cạnh đó, tại.
Phần kiến nghị, đoàn thanh tra đề xuất.
Chính phủ tiếp tục tạo điều kiện cho.
Scb tái cơ cấu.
Để khắc phục hậu quả.
Bà Trương Mỹ Lan cũng đề nghị.
Hội đồng xét xử ghi nhận.
Việc bà dùng toàn bộ tài sản của gia đình.
Cả những tài sản không liên quan đến.
Vụ án để khắc phục hậu quả.
Đồng thời bị cáo cũng muốn tòa ghi nhận.
Nguyện vọng chuyển 1.350 tỷ đồng.
Để khắc phục thiệt hại cho.
Cháu gái là Trương Huệ Vân và ba.
tỷ đồng cho chồng là Chu Lập Cơ.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Lan cho biết.
Trong số 13 tài sản.
Mà gia đình tự nguyện cam kết khắc phục.
Có tòa nhà Capital Plain.
Liễu Giai, Hà Nội.
Hiện tòa nhà này đã hoàn tất xây dựng.
Và đưa vào vận hành kinh doanh.
Đang đảm bảo khoản vay là 190 triệu usd.
Tại HSCB Hồng Kông.
Và OCBC Singapore.
Đại diện bốn ngân hàng nước ngoài.
Cho rằng Capital Plan.
Đang được thế chấp để đảm bảo khoản vay.
Có thời điểm đáo hạn trả nợ.
là ngày ba mươi tháng bốn

Không có quyền bán.
Trình bày trước hội đồng xét xử.
Đại diện ngân hàng HSBC.
Và ngân hàng OCBC Bank Singapore.
Đề nghị cho phép hai ngân hàng.
Được ưu tiên giải quyết khoản nợ.
Bao gồm tiền gốc lẫn lãi.
Trong trường hợp sau khi bán tòa nhà Capitol Plain.
Và giải quyết xong các khoản vay.
Phía ngân hàng sẽ giao nộp lại số tiền dư.
Theo quy định pháp luật.
Để khắc phục hậu quả vụ án.
Theo luật sư, ý kiến này hoàn toàn phù hợp.
Với ý kiến của bà Lan.
Tại biên bản làm việc với các luật sư.
Và con gái của bà là Chu Duyệt Phấn.
Trong đó, bà Lan đề nghị.
Các bên liên quan tìm kiếm các đối tác.
Nhằm có được đánh giá chuyển nhượng tốt nhất.
Bên cạnh việc thanh toán khoản nợ.
Tại ngân hàng nước ngoài.
Số còn lại hoàn trả ba gói trái phiếu.
Bên cạnh đó, có hai công ty.
Cam kết hoàn trả cho bà Lan.
Hơn 2.700 tỷ đồng.
Đảm bảo khắc phục hậu quả vụ án.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát ghi nhận điều này.
Luật sư cũng gửi đến tòa văn bản.
Ngày 27 tháng 3 của tiến sĩ.
Justin Chu, giám đốc điều hành.
Tập đoàn CK Asset Holding Limited.
Đây là một trong những tập đoàn.
Đầu tư lớn mạnh nhất tại Hồng Kông.
Trong lĩnh vực bất động sản.
Do tỷ phú Lý Gia Thành sáng lập.
Văn bản được chuyển cho hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát về việc tạo điều kiện.
Đàm phán để đầu tư các dự án.
Cũng theo thông tin từ gia đình bà Lan.
Với mong muốn khắc phục hậu quả.
Gia đình bị cáo đã liên hệ.
Với quỹ Vantage Point.
Một trong những quỹ đầu tư và quản lý.
Tài sản hàng đầu châu Á.
Với mong muốn được đề xuất giải pháp.
Toàn diện liên quan đến SCB.
Bà Lan mong muốn liên kết nhà đầu tư.
Trên toàn cầu. Với 13 tài sản.
Nằm ngoài danh mục kê biên.
Sẽ được sử dụng để khắc phục hậu quả.
Vụ án nếu có.
Gia đình bà Lan đề xuất làm việc với quỹ đầu tư.
Để sử dụng chiến lược giải pháp khác nhau.
Chuyển nhượng dự án giá trị cao nhất.
Bà Trương Mỹ Lan tin tưởng.
Sự quan tâm của các quỹ đầu tư nước ngoài.
Cho việc phát triển các dự án.
Của Vạn Thịnh Pháp. Từ những trình bày trên.
Luật sư Phan Trung Hoài đề nghị.
Hội đồng xét xử ghi nhận tự nguyện.
Cam kết của bà Lan đem tài sản.
Giải quyết, tạo cơ chế pháp lý.
Để thuyết phục bạn bè, đối tác trong và ngoài nước.
Giải quyết vấn đề cấp bách hiện nay.
Để giúp SCB hoạt động ổn định.
Bà Trương Mỹ Lan hầu tòa với cáo buộc.
Chủ mưu cầm đầu trong vụ án.
Được biết đến là tầng lớp tài phiệt.
Nổi tiếng trong nước và quốc tế.
Nhưng thông tin, hình ảnh về bà Lan.
Vô cùng hiếm hoi trên truyền thông.
Bởi vậy khi bà xuất hiện tại tòa.
Chân dung của bà chủ tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Mới được thể hiện rõ ràng.
Nữ bị cáo có 4 chiếc áo sơ mi.
Màu mặc thay đổi trong một tháng.
Diễn ra phiên tòa.
Mái tóc hầu hết được cột lên.
Chỉ buông xõa vào ngày đầu và ngày bị.
Đề nghị mức án tử hình.
Là bị cáo đầu vụ, bà Lan được báo chí.
Chụp ảnh, quay phim nhiều hơn cả.
Dường như bà biết điều đó nên cũng.
Phối hợp bằng việc không đeo khẩu trang.
Như những bị cáo còn lại.
Trước tòa, bà Lan luôn tỏ thái độ lịch sự.
Nhẹ nhàng liên tục trước hội đồng.
Xét xử, viện kiểm sát.
Ngay cả những khi bà không nhận tội.
Bác bỏ cáo buộc về mình thì vẫn giữ.
Thái độ nhẹ nhàng.
Người phụ nữ gần 70 tuổi tỏ ra thông thạo.
Tinh tường để nghe và trả lời rành mạch.
Lưu loát các câu hỏi của chủ tọa.
Bà theo dõi chăm chú phần trình bày.
Của các bị cáo khác, cặm cụi ghi chú lại.
Tới phần mình, bà luôn muốn được nói thêm.
Diễn giải nhiều hơn.
Khiến nhiều lần hội đồng xét xử.
Phải đề nghị bị cáo chỉ trả lời.
Nội dung câu hỏi không lan man.
Tôi thường được gọi là một người phụ nữ.
Không có nước mắt, lời bà Trương Mỹ Lan.
Tự nói về mình trong phần bào chữa bổ sung.
Và Trương Huệ Vân.
Cháu gái của bà cũng dùng cụm từ.
Người phụ nữ không có nước mắt.
Tinh thần thép để chỉ người cô của mình.
Tuy vậy, đến khi được nói lời sau cùng.
Bà đã dành 45 phút.
Trình bày trong nước mắt.
Bà đọc lời nói sau cùng.
Qua những tờ giấy đã được viết sẵn.
Nhưng bà khóc nhiều tới nỗi.
Khiến lời nói bị ngắt quãng.
Đọc thành tiếng không rõ ràng.
Suốt quá trình xét xử, bà Trương Mỹ Lan.
Nhiều lần cho biết không nhớ rõ chính xác.
Con số tiền tỷ cho nhân viên.
Tặng 2 tỷ hay 40 tỷ bà cũng không nhớ.
Thế nhưng vị chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Lại nhớ rất rõ giờ phút ngày.
Nơi mà bà bị bắt.
Bị cáo còn cho biết nhớ từng thời khắc.
Ở trong trại tạm giam.
Diễn tả chân thực khi nói lời sau cùng.
Bà tặng nhân viên SCB cổ phần.
Trị giá 100 tỷ đồng.
Và coi đó là rất nhỏ so với tôi.
Thế mà tại tòa, bà lại không dưới hai.
Lần thốt lên tình cảnh.
Cả gia tộc tôi nợ nần.
Người phụ nữ sở hữu khối tài sản khổng lồ.
Khiến ai cũng phải trầm trồ.
Bị cáo buộc chiếm đoạt 304 tỷ đồng.
Nhưng vào giờ phút bày tỏ cảm xúc sau cùng.
Lại chỉ nức nở khao khát.
Một bữa cơm ngồi cùng gia đình.
Không biết còn có cơ hội gặp nhau nữa hay không.
Có được cùng nhau ăn chung.
Một bữa cơm nữa hay không.
Số lượng bị cáo, luật sư.
Người tham gia phiên tòa đông.
Khiến tòa án phải bố trí ba phòng để xét xử.
Có 4 màn hình TV được.
Chuyển cho người theo dõi phiên tòa.
Hai màn hình quay hai góc khác nhau.
Của phòng xét xử chính gồm.
Hội đồng xét xử, viện kiểm sát.
Bà Trương Mỹ Lan cùng một số bị cáo luật sư.
Màn hình thứ ba là phòng xét xử.
Thứ hai ở bên ngoài gồm.
Các bị cáo còn lại rộng hơn.
Và màn hình cuối là phòng của những người.
Có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Và người nhà bị cáo.
Các bị cáo được xem là người nhà của nhau.
Như bà Trương Mỹ Lan và chồng là Chu Lập Cơ.
Cháu gái Trương Huệ Vân.
Cũng không được ngồi cùng một phòng xử.
Trên chiếc xe tù dẫn giải.
Rời khỏi tòa về trại giam.
Tôi chỉ ước bắt được những bàn tay vẫy.
Của người thân bên lề đường hay qua màn hình TV.
Để tìm cháu ruột, chồng.
Người thân của tôi. Tôi tan nát.
Cả cõi lòng, bà Trương Mỹ Lan.
Nói, vụ án này có
Bị cáo có mặt tại tòa.
Nếu tính theo phép đơn giản nhất.
Mỗi bị cáo đều có người thân ngồi dõi theo.
Thì sẽ có khoảng gần 80 người.
Ngồi dự khán. Nhưng có lẽ.
Không nhiều bị cáo có được may mắn này.
Trong phần nói lời sau cùng của các.
Bị cáo, nhiều người đã gửi lời cảm ơn.
Đến trại tạm giam, lực lượng dẫn giải.
Bảo vệ trật tự phiên tòa.
Y tế đã chăm sóc, hỗ trợ.
Động viên tinh thần, chăm lo ăn uống.
Cho các bị cáo.